Sáng nay 20 tháng 2, tại Báo Nhân dân đã diễn ra lễ kỷ niệm 30 năm Ngày Báo Nhân dân cuối tuần ra số đầu tiên.
Và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là phần thưởng ghi nhận, đánh dấu chặng đường phát triển của Nhân dân cuối tuần.
Và đặt ra những nhiệm vụ mới lớn lao hơn trong định hướng phát triển của tờ báo trong giai đoạn tới.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Các đồng chí lãnh đạo báo Nhân dân qua các thời kỳ.
Năm qua, báo Nhân dân cuối tuần luôn cố gắng nắm bắt chính xác những đòi hỏi từ cuộc sống.
Bám sát những vấn đề mới của báo chí hiện đại, qua đó điều chỉnh, cải tiến, làm mới các trang, mục.
Đáp ứng tốt nhất nhu cầu ngày càng cao của bạn đọc.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu khẳng định, trong bối cảnh báo in ngày càng chịu sự cạnh tranh gay gắt.
Của báo điện tử và mạng xã hội trong kỷ nguyên thông tin và cách mạng số hiện nay.
Báo Nhân dân cuối tuần phải tiếp tục làm tốt hơn nữa vai trò định hướng dư luận.
Cổ vũ cái mới, những việc làm đúng, đồng thời tăng cường tính chiến đấu với những thói hư.
Tật xấu trong xã hội, những hành vi phản cảm, phản bác những quan điểm sai trái.
Để góp phần làm cho xã hội ngày càng tốt đẹp hơn.
Tôi đề nghị đội ngũ những người làm báo Nhân Dân cuối tuần cần không ngừng nỗ lực đổi mới.
Thông qua việc trau dồi bản lĩnh chính trị, nâng cao nghiệp vụ chuyên môn.
Bên cạnh việc thường xuyên cải tiến hình thức trình bày, nâng cao chất lượng bài viết.
Bám sát thời sự, các đồng chí cần tiếp tục thu hút đội ngũ cộng tác viên để có được nhiều hơn nữa.
Chất xám của xã hội, đóng góp cho báo Đảng.
Mươi năm một chặng đường, nhiều thế hệ nhà báo của Nhân Dân Cuối Tuần.
Luôn sẵn lòng làm nghề với tinh thần tiên phong, ý thức bổn phận sâu sắc.
Để mỗi số báo được phát hành là một lời cảm ơn đến với những lớp bạn đọc.
Đã dành tình cảm và gắn bó với tờ báo tuần đầu tiên của báo chí cách mạng Việt Nam.
Năm qua như vậy thì có thể nói báo Nhân dân Cuối tuần là một cái môi trường làm việc rất tuyệt vời.
Mà tất cả anh em ở đấy từ phóng viên cho đến những người phụ trách đều là tôn trọng lẫn nhau.
Tạo điều kiện cho mỗi phóng viên, mỗi thành viên trong Nhân dân Cuối Tuần phát huy hết cái năng lực của mình.
Tôn trọng phong cách mình, tôn trọng cách viết của mình.
Chính vì thế cho nên là phát huy được cái sức mạnh của mỗi người thành cái sức mạnh của tập thể. Cho nên.
Cho nên những cái ấn phẩm, các cái thể loại trên báo Nhân dân Cuối tuần là nó đều có mang cái sắc thái riêng, một cái phong cách riêng.
Từ cột mốc 30 năm nhìn lại, sự trưởng thành đã đến độ chín được ghi nhận ngày hôm nay.
Cũng là một thông điệp đầy thách thức, đòi hỏi sức bật mới.
Tiếp nối hành trình vẻ vang của đội ngũ những người làm báo nhân dân cuối tuần.